Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, hội nghị lần thứ tư Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc hôm qua mùng 9 tháng 10 tại Hà Nội.
Một trong những nội dung quan trọng của hội nghị lần này là thảo luận cho ý kiến và ra nghị quyết chuyên đề về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đây cũng là nội dung mà qua nhiều nhiệm kỳ, Trung ương luôn kiên trì tích cực thực hiện với mục tiêu cao nhất là xây dựng Đảng ta thật sự trong sạch và vững mạnh.
Từ trước đến nay, nhất là trong thời kỳ đổi mới, Đảng ta luôn quan tâm đến công tác chống suy thoái trong Đảng, coi đây là nhiệm vụ then chốt.
Nhiệm vụ có ý nghĩa sống còn đối với Đảng ta, chế độ ta.
Qua nhiều khóa làm việc, Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị đều có các nghị quyết, chỉ thị về vấn đề này như Nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay, chỉ thị số 03 và mới đây là chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tại đại hội lần thứ 12, Đảng ta đã xác định chống suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong đội ngũ cán bộ.
Đảng viên là nhiệm vụ số một xuyên suốt trong nhiệm kỳ mới này.
Như vậy, vấn đề tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống của cán bộ, đảng viên trong giai đoạn hiện nay đã thật sự trở thành vấn đề trung tâm của công tác xây dựng Đảng. Từ khi Đại hội 12 của Đảng được hoàn thành, nhân dân rất là tin tưởng vào đường lối chính sách của Đảng trong công cuộc.
Trong đó trước hết là làm chỉnh đốn Đảng để xây dựng Đảng ta thật trong sạch vững mạnh. Cái nguyện vọng của nhân dân rằng nếu Đảng không đề ra chủ trương chính sách một cách thiết thực thì khó có thể thay đổi được chính sách. Vì đã từ lâu chúng ta nói chống tham nhũng nhưng chưa làm được nhiều. Trong các nội dung tại hội nghị lần thứ tư vừa được khai mạc sáng 9 tháng 10, dự kiến sẽ dành nhiều thời gian để thảo luận và ra nghị quyết.
Về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đây chính là nội dung mà đông đảo cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân đang rất trông chờ và đặt nhiều kỳ vọng.
Bởi vấn đề này là một trong những nguyên nhân to lớn quyết định đến lòng tin, sự ủng hộ của nhân dân đối với Đảng.
Đặc biệt là trong thực tế, đã có nhiều trường hợp cán bộ, đảng viên sai phạm gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Nguyên nhân có nhiều, nhưng chủ yếu là do yếu kém về tu dưỡng, rèn luyện của mỗi cán bộ, đảng viên và những hạn chế yếu kém về công tác xây dựng Đảng.
Giải quyết được vấn đề đấy bằng một.
Nghị quyết chuyên đề sẽ tăng cường sức mạnh, sức chiến đấu của Đảng và nâng cao hơn nữa lòng tin của nhân dân, đặc biệt trong bối cảnh hiện nay.
Tôi có kỳ vọng về hội nghị lần này là rút kinh nghiệm của những cái kỳ họp lần trước và rút kinh nghiệm của thời gian vừa qua đã triển khai thực hiện.
Thì rút kinh nghiệm đó thì chúng tôi muốn tin tưởng vào cái kỳ họp ban chấp hành kỳ này thì sẽ đưa ra được những cái chủ trương, đường lối đúng đắn.
Trong quá trình xây dựng tổ chức Đảng.
Đặc biệt là rèn luyện đội ngũ đảng viên tích cực hơn, tốt hơn để cho nhân dân tin tưởng vào Đảng và xây dựng Đảng ngày càng trong sạch vững mạnh.
Nhân dân đấy, toàn dân, kể cả những người công dân bình thường cho đến những người công dân là cán bộ cao cấp về hưu như chúng tôi rất hy vọng là kỳ này mình làm tốt.
Cái chống tham nhũng.
Tạo cái chuyển biến rất lớn. Nhưng để tạo cái chuyển biến đó thì trước hết là từng đảng viên, từ trên cho đến đảng viên thường ở cơ sở là phải tự chỉnh đốn mình.
Để đáp ứng lại những kỳ vọng đó và với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, đánh giá đúng sự thật.
Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 dự kiến sẽ ra nghị quyết chuyên đề, trong đó nêu ra 4 nhóm nhiệm vụ, giải pháp về giáo dục chính trị tư tưởng.
Tự phê bình và phê bình, về cơ chế chính sách, về kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng, về phát huy vai trò của nhân dân, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Trên cơ sở kế thừa các nghị quyết của Trung ương trước đây, đặc biệt là nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Đề nghị nghiên cứu bổ sung, làm rõ suy thoái về tư tưởng chính trị, về đạo đức lối sống là thế nào.
Những biểu hiện như nêu trong tờ trình đề án và dự thảo.
Nghị quyết đã đủ rõ chưa? Cần phải nhận diện thêm vấn đề gì?
Tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ là thế nào?
Mức độ đến đâu, nguyên nhân là gì và tác hại ra sao.
Với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, đánh giá đúng sự thật.
Đề nghị các đồng chí đi sâu phân tích, mổ xẻ, làm rõ, chỉ ra những căn nguyên, đề ra các biện pháp chữa trị hữu.
Hiệu. Với.
Tư tưởng chỉ đạo xuyên suốt là kiên quyết, kiên trì thực hiện với quyết tâm chính trị cao của cả hệ thống chính trị.
Gắn với thực hiện tổng thể các nghị quyết khác của Đảng để khắc phục những khuyết điểm yếu kém kéo dài trong Đảng.
Tạo bước đột phá để Đảng ta ngày càng trong sạch, vững mạnh, xứng đáng với niềm tin yêu và sự kỳ vọng của nhân dân cả nước.